Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang nhanh chóng đến hiện trường bắt quả tang nhóm của Quân và Thuận cùng một số đối tượng khác thuê xe từ tỉnh Cà Mau đi lên đến tỉnh An Giang tìm gặp anh Nguyễn Văn Thành, chú thành phố Cà Mau để đòi nợ.
Khi gặp được anh Thành, nhóm này đã đánh và khống chế bắt giữ anh Thành để đưa lên xe taxi thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Qua kiểm tra, lực lượng phát hiện trên xe có nhiều hung khí như roi điện, mã tấu tự chế, hai cây dao và một bút bi có chức năng camera.
Liên quan đến vụ án chém trọng thương nhà báo tại Thái Nguyên, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Thái Nguyên đưa ba bị cáo là Phạm Anh Huy, sinh năm 1991.
Dương Nghĩa Hậu sinh năm 1993, cùng chú tại Thái Nguyên và Chu Văn Thế sinh năm 1991, quê tại Tuyên Quang, ra xét xử về tội cố ý gây thương tích.
Bị hại trong vụ án là nhà báo Nguyễn Ngọc Quang, Phó trưởng phòng thời sự Đài Phát thanh và Truyền hình Thái Nguyên.
Theo cáo trạng.
Ngày 4 tháng 9 năm 2015, nhà báo Nguyễn Ngọc Quang cùng vợ đang ngồi trong xe ô tô đi đến nơi làm việc.
Thì bị hai đối tượng đi xe máy không đội mũ bảo hiểm chặn lại.
Hai đối tượng dùng búa và dao đập cửa ô tô bên ghế lái và chém tới tấp vào người nhà báo Nguyễn Ngọc Quang.
Nhà báo này nhanh chóng mở cửa xe cùng vợ chạy vào nhà người dân gần đó để tránh truy sát.
Hai đối tượng đuổi theo một đoạn đường ngắn rồi quay lại lên xe máy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhà báo Nguyễn Ngọc Quang phải nhập viện do đa chấn thương.
Tiến hành điều tra, công an Thái Nguyên bắt giữ Dương Nghĩa Hậu và Chu Văn Thế, đối tượng Phạm Anh Huy bị bắt giữ sau đó 4 tháng.
Trong chiều nay, hội đồng xét xử sẽ tuyên án đối với các bị cáo.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin trong các bản tin thời sự sau.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm 2016 cho đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra một số vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Xuất phát từ những mâu thuẫn.
Nảy sinh trong cuộc sống hàng ngày của các gia đình.
Hậu quả để lại rất đau lòng.
Người thì thiệt mạng hoặc mang thương tật suốt đời, kẻ thì phải ngồi tù và tổ ấm gia đình thì tan nát.
Chị Hoàng Thị Vinh, chú tại xóm Khe Quân, xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đang phải cấp cứu tại bệnh viện do bị gần 20 mảnh đạn găm vào vùng đầu, mặt và cổ.
Tối ngày 22 tháng 6 năm 2016, chị Vinh và chồng là Triệu Văn Ngân đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Trong lúc bực tức.
Ngân đã dùng khẩu súng kíp bắn chị Vinh trọng thương.
ngân lân dùng khẩu súng kíp bắn chị vinh trọng thương
Đối tượng Đào Văn Khang, trú tại tổ 12 phường Trưng Vương, thành phố Tây Nguyên.
Trong cuộc sống hàng ngày, Khang hay bị vợ phàn nàn nghi ngờ có mối quan hệ tình cảm với một người phụ nữ khác.
nên hai vợ chồng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 25 tháng 6 năm 2016, sau khi đi uống rượu bia về, Khang và vợ là chị Đặng Lan Hương đã xảy ra cãi nhau.
Mâu thuẫn bị dồn nén đến đỉnh điểm.
Trong cơn tức giận, Khang đã dùng tay bóp cổ chị Hương.
Tôi có quan hệ với người phụ nữ khác bên ngoài. Một hôm, một lần vợ tôi bắt được tôi đi cùng cô gái đấy. Việc ấy nó chấm dứt từ trước Tết 2015 rồi. Tôi vẫn cứ nói về những cái vấn đề đó. Thì thật sự là nó đay nghiến rồi nó dồn ép nhiều ngày quá rồi tôi bức xúc quá. Thì lúc ấy thật sự là tôi ức chế quá, tôi mới giật ra, tôi vùng lên, tôi bảo là tao bóp cổ mày. Từ đầu năm 2016 đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra 5 vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Xuất phát từ mâu thuẫn trong sinh hoạt gia đình.
Có vụ con giết mẹ đẻ, chồng giết vợ, em giết anh, cháu giết bác, làm 4 người chết, 3 người mang thương tật suốt đời.
Đó là chưa kể đến nhiều vụ xích mích, đánh nhau gây thương tích, được hòa giải tại gia đình hoặc giải quyết ngay từ cơ sở.
Nguyên nhân chủ yếu của các vụ án này qua điều tra thì xác định là xuất phát từ cái mâu thuẫn gia đình.
Và những thành viên trong gia đình đã có cái hành xử với nhau mang tính chất bạo lực.
Một số các cái vụ án xuất phát từ cái ứng xử của các cái thành viên gia đình với nhau dẫn đến mâu thuẫn.
Và hậu quả đau lòng xảy ra đó là đã có người chết.